Doanh nghiệp xuất khẩu gỗ Việt Nam có nhiều cơ hội tại thị trường Australia bởi nhu cầu nhập khẩu.
Vị trí địa lý cùng những ưu đãi lớn từ Hiệp định Thương mại Tự do FTA.
Số liệu từ Tổng cục Hải quan cho thấy lũy kế 5 tháng đầu năm.
Kim ngạch xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ đạt 3,37 tỷ usd, tăng 11,3% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó 5 tháng đầu năm, giá trị xuất khẩu gỗ sang Australia đạt trên 66,7 triệu đô la Mỹ.
Tăng 11,3% so với cùng kỳ năm 2017.
Theo Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương, nhu cầu nhập khẩu đồ nội thất bằng gỗ tại Australia tăng.
Cùng với vị trí địa lý thuận lợi và ưu đãi lớn từ Hiệp định Thương mại Tự do ASEAN, Australia, New Zealand.
Mang lại là cơ hội lớn để doanh nghiệp xuất khẩu đồ nội thất bằng gỗ của Việt Nam.
Đẩy mạnh kim ngạch xuất khẩu sang thị trường Australia trong thời gian tới.
tuy nhiên việt nam
Việt Nam cần nâng cao công nghệ, tích cực tìm hiểu, đổi mới mẫu mã hàng hóa cho phù hợp với thị hiếu tiêu dùng.
Tại thị trường Australia, giảm giá thành để tăng sức cạnh tranh, nâng cao chất lượng sản phẩm.